Hôm qua, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố Nga hiện không thấy cơ hội nào để đàm phán với phía Ukraine do quan điểm của Kiev.
Ông Lavrov cho biết Nga không lẩn tránh đàm phán, tuy nhiên hiện tại nước này không nhìn thấy cơ hội tổ chức đàm phán.
Ông Lavrov cũng nhắc lại việc Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã tuyên bố rằng sẽ không bao giờ ngồi xuống bàn đàm phán với Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Và Ukraine sẽ giành được chiến thắng.
Trong khi đó, liên quan tới tình hình chiến sự tại Ukraine, theo các nguồn tin của nước này, Bộ Tổng tham mưu các lực lượng vũ trang Ukraine đang lên kế hoạch tấn công theo nhiều hướng với sự tham gia của các đơn vị thiện chiến nhất với số lượng lên tới 55.000 người.
Các nhóm quân được thành lập để chuẩn bị phản công Nga tại Bakhmut và giáng những đòn quyết định.
Bộ Chỉ huy Nga đang theo dõi việc tập trung quân địch và chuyển lực lượng đến thành phố để hỗ trợ các đơn vị Wagner.